Tối ngày 20 tháng 11, đường ống nước sạch sông Đà lại bị vỡ.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà buộc phải ngừng cấp nước cho người dân.
Trước đó, tuyến ống truyền tải nước sạch sông Đà đã vỡ, gặp sự cố tương tự trên như trên rất nhiều lần.
Bộ Công an đã khởi tố nhiều bị can liên quan tới việc đường ống dẫn nước sông Đà liên tục bị vỡ.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Đường ống dẫn nước từ Hòa Bình về Hà Nội bị vỡ đoạn qua km 25 đại lộ Thăng Long.
Nước chảy xối xả vào hầm chui dân sinh qua đại lộ.
Dự kiến nước sẽ được cấp trở lại trong sáng nay ngày 21 tháng 11.